Hàng trăm tình nguyện viên thuộc các cơ sở đoàn doanh nghiệp, các cơ quan đơn vị thuộc 8 huyện, thành phố của tỉnh Ninh Bình nô nức tham gia hưởng ứng chương trình hiến máu đặc biệt.
Chương trình này do Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện của tỉnh Ninh Bình phối hợp với Hội Chữ thập đỏ, Bệnh viện Đa khoa Ninh Bình tổ chức.
Với thông điệp đừng quên hiến máu cứu người phòng chống dịch bệnh COVID-19, các tình nguyện viên ở nhiều đơn vị như trường cao đẳng Việt Xô.
Cục Hải quan Hà Nam Ninh và ở các cơ sở đoàn trong tỉnh đã tiếp nhận 600 đơn vị máu, bảo đảm chất lượng để cung cấp cho các cơ sở y tế.
Mình tham gia hiến máu với mục đích là cứu người, giúp người, nhất là trong cái dịch corona này nữa, cùng với một giọt máu nào có khả năng là mình cứu được một số các bệnh nhân.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 dẫn đến tình trạng khan hiếm máu nghiêm trọng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình cũng như các cơ sở khám chữa bệnh trên cả nước.
Những giọt máu hồng từ nghĩa cử cao đẹp của các tình nguyện viên hiến máu đợt này sẽ giúp các đơn vị đáp ứng nhu cầu máu phục vụ cấp cứu, điều trị người bệnh, góp phần đẩy mạnh công tác phòng chống dịch COVID-19.